Tại Hà Nội, Tổng cục Thống kê đã công bố số liệu thống kê kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2023.
Theo đó, tăng trưởng kinh tế quý 2 có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, vẫn còn khá xa so với mục tiêu Quốc hội đề ra cho năm 2020.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tổng sản phẩm trong nước 6 tháng đầu năm nay.
Ước tăng 5,73% so với cùng kỳ năm trước, trong đó quý 1 tăng 5,15% và quý 2 tăng 6,1.
Với mức tăng trên 1% so với tăng trưởng kinh tế được ghi nhận trong quý I.
GDP quý 2 được đánh giá là bứt phá nhờ những nỗ lực trong điều hành kinh tế.
Cải thiện môi trường kinh doanh của chính phủ.
Đóng góp vào mức tăng trưởng chung của quý 2 có 17 trên 21 ngành có mức tăng cao hơn so với quý 1.
Trong đó một số ngành có mức tăng cao như nông lâm thủy sản, công nghiệp và xây dựng và khu vực dịch vụ.
Mặc dù tăng trưởng quý 2 có nhiều khởi sắc.
Tuy nhiên, mức tăng trưởng 5,73% trong 6 tháng đầu năm còn khá xa so với mục tiêu tăng trưởng của năm 2017.
Mà Quốc hội đặt ra là 6,7.
Vì vậy, theo tính toán của Tổng cục Thống kê, mức tăng trưởng các quý tiếp theo phải đạt trên 7,8.
Đây là mục tiêu khó thực hiện, tuy nhiên trong điều kiện kinh tế thế giới đang hồi phục.
Và kinh tế Việt Nam vẫn còn nhiều điểm sáng nên vẫn còn cơ hội để phấn đấu đạt tăng trưởng kinh tế là 6,7.
Như Quốc hội đã đề ra từ đầu năm nay.